Thanh tra Chính phủ đã có thông báo số 1041 về công tác quản lý nhà nước và thực hiện pháp luật trong quy hoạch, quản lý đất đai tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thông báo thứ hai sau thông báo kết luận số 1483 về kiểm tra những thông tin liên quan đến việc khiếu nại tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Phóng viên của chúng tôi đã ghi nhận ý kiến nguyện vọng của người dân nơi đây ngay khi kết luận 1041 của Thanh tra Chính phủ được công bố.
Thông báo số 1041 của Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tạm ứng quản lý, sử dụng nguồn vốn ngân sách chưa đúng với quy định.
Không hoàn trả tạm ứng hàng năm theo luật ngân sách.
Với tổng giá trị hơn 26.300 tỷ. Cơ quan này yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố phải thu hồi, hoàn trả số tiền trên và xử lý trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Đồng tình với nội dung này, nhưng bà Lê Thị Nga, một trong những hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Cho rằng kết luận chưa nêu rõ giải pháp đối với những khúc mắc của người dân.
Chưa nói gì đến người dân cả, mà nói toàn là cái nó không rõ ràng, nói là cán bộ thành phố rồi các ban ngành chưa chỉ danh là một cái ông nào làm sai như thế.
Cho nên không thuyết phục chị tôi đấu với cái kết luận vừa rồi. Mà tôi mong muốn bây giờ là phải làm sao dứt điểm.
Gia đình bà Lê Thị Nga là một trong nhiều hộ dân ở quận 2 đã bị cưỡng chế nên cuộc sống đến nay còn tạm bợ.
Gia đình bà và người dân nơi đây liên tục làm đơn thư, kiến nghị.
Các cơ quan chức năng để tìm ra giải pháp ổn định cuộc sống.
Cuộc sống hiện nay mà nói thì cũng còn gì để nói nữa. Tôi chỉ mong làm thế nào trả những cái gì tôi có.
Chúng tôi đang rất mong muốn và đang rất cần một buổi đối thoại do Thanh tra Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ chủ trì.
Trong đó có người khiếu nại đó là công dân và người bị khiếu nại là Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các cái văn bản vi phạm pháp luật của Thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết thấu đáo, thấu tình đạt lý.
Và chấm dứt khiếu nại khiếu kiện để đảm bảo cho người dân an cư lạc nghiệp và để gây dựng lại lòng tin của nhân dân.
Kết luận của Thanh tra Chính phủ đã chỉ rõ những sai phạm tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tuy nhiên cũng cần tập trung tìm những giải pháp thiết thực giúp ổn định cuộc sống người dân nơi đây.
Dự kiến trong tuần này, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ có cuộc họp báo công bố kết luận thanh tra.
Và triển khai thực hiện theo nội dung của kết luận này.